Một thông tin đáng chú ý từ Nghị định số 34 vừa được Chính phủ ban hành.
Đó là bắt đầu từ tháng 6 năm 2019 thì sẽ giảm số lượng cán bộ công chức cấp xã.
Cụ thể, số lượng cán bộ công chức cấp xã được bố trí theo quyết định phân loại đơn vị hành chính xã, phường, thị trấn.
Cấp xã loại 1 tối đa 23 người, giảm 2 người so với quy định cũ.
Cấp xã loại 2 tối đa 21 người, giảm 2 người so với quy định cũ.
Cấp xã loại 3 tối đa 19 người, giảm 2 người so với quy định cũ.
Nghị định cũng sửa đổi bổ sung quy định số lượng người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Cụ thể, loại một tối đa 14 người, giảm 8 người so với quy định cũ.
Loại 2 tối đa 12 người, giảm 8 người so với quy định cũ.
Loại 3 tối đa 10 người, giảm 9 người so với quy định cũ.
Quy định mới này nhằm thực hiện chủ trương tinh giản biên chế, tinh gọn bộ máy trong cơ quan quản lý nhà nước.